Nhưng giờ đây, Bảo Lạc trở nên gần gũi, đầy sự mê hoặc, mời gọi du khách gần xa đến khám phá về con người và vùng đất mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc.
Một trong số những nét văn hóa độc đáo thu hút du khách đó là văn hóa của đồng bào dân tộc Mông nơi đây.
Ngày hôm nay, xin kính mời quý vị và các bạn cùng đến khám phá sự tài hoa khéo léo của đồng bào Mông bằng những sản phẩm thủ công truyền thống, đó là rèn sắt và thêu thùa.
Bởi sự đa dạng bản sắc văn hóa của nhiều dân tộc Mông, Giao, Sán Chỉ, Lô Lô, Quý Châu, Nùng, Tày, Hoa, quần cư sinh sống.
Mỗi dân tộc có bản sắc văn hóa riêng độc đáo, hội tụ thành vườn hoa văn hóa nhiều màu sắc trên vùng đất biên ải này.
Một trong số đó là dân tộc Mông, một không gian văn hóa luôn khiến du khách bị cuốn hút.
Cũng như cộng đồng các cư dân nông nghiệp khác, đồng bào dân tộc Mông ở Bảo Lạc cũng có nhiều nghề truyền thống mang nét văn hóa độc đáo đặc trưng cho dân tộc.
Như nghề chế tác nhạc cụ, thêu dệt thổ cầm, nghề đan lát và nghề rèn đúc nông cụ.
Nghề rèn nhằm tạo ra các công cụ sản xuất, công cụ lao động của dân tộc Mông đã được rất nhiều người biết đến.
Với những sản phẩm như con dao, chiếc sẻng, lưỡi cày hay chiếc cuốc.
Trong chuyến hành trình khám phá sự tài hoa, khéo léo của người Mông ở xã Phan Thanh, huyện Bảo Lạc.
Chúng tôi may mắn được ông Hoàng Văn Nội, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Vân Thanh đưa đi.
Mỗi nhà dân ở đây cách nhau cả mấy quả đồi.
Vượt qua những đoạn đường lắt léo mới tới được xưởng rèn của gia đình anh Hoàng A Sùng.
Bây giờ chú xin phép là giới thiệu với cháu.
Đây là nghề rèn của dân tộc Mông ở xóm Sa Tàng, xã Văn Thanh, Bảo Lạc.
Thì trước kia thì cũng cách đây thì ba đời rồi.
Bây giờ thì còn cái truyền thống cũ ấy, các ông cụ ấy.
Người ta làm ba đời nay rồi.
Trước kia các ông cụ ấy còn làm súng, làm tất cả các thứ vân.
Nhưng mà bây giờ thì chỉ làm sửa chữa dao này, rồi cuốc này, các kiểu.
Cái dân tộc Mông ấy thì trước nó tự tạo tự làm.
Coi như là nó phải khác, khác hết hoàn toàn.
Nó tự lấy cây và tự đục tự làm.
Cho nên là không dùng đến cái điện.
Nếu mà làm mới thì bán một cái là chỉ trên trăm thôi.
Vâng, trên 100 thôi.
Còn nếu mà còn sửa thì.
Do người ta nếu mà nhờ ấy.
Không có tiền thì cũng thôi.
Chỉ một chai rượu là xong.
Vâng, bây giờ ở đây thì.
Ở đây thì đồng bào vẫn duy trì.
Cái bản sắc dân tộc của dân tộc Mông.
Người Mông bắt đầu học nghề rèn.
Đến khi mà có thể thành thạo làm được một cái công cụ lao động.
Thì mất thời gian thường khoảng bao lâu ạ?
1 đến 2 năm ạ.
1 đến 2 năm bắt đầu mình dần làm quen rồi thì lúc kia mà mình thích.
Để cho nó đẹp.
Thì mình cứ làm dần.
Đến khi mà người già nó công nhận rồi thì lúc kia mình mới được làm.
Xã của mình hiện nay còn khoảng bao nhiêu hộ?
Còn duy trì cái nghề rèn này ạ?
Chỉ còn là 5-6 hộ thôi.
Vâng, muốn tính ra thì như các xóm mà dân tộc Mông họ vẫn còn làm.
Dân tộc khác thì họ không làm.
Ngày nào cũng vậy.
Từ sớm tinh mơ cho đến khi mặt trời xuống núi.
Anh Hoàng A Sùng ở xã Vân Thanh, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Cặm cụi bên lò lửa, cái bể để làm ra các nông cụ bằng sắt.
Lò rèn của người Mông không cầu kỳ, chỉ có một ụ đất làm lò.
Vài cục sắt to làm đe, bơm gió và một cái bể.
Nhưng với bàn tay khéo léo của người Mông.
Cùng với những bí quyết riêng đã làm ra những sản phẩm chất lượng rất cao.
Nhà anh Sùng ở bản xa của xã, điện lưới còn chưa vào tận nhà.
Không có quạt nên vật quý nhất của căn xưởng nhỏ này chính là cái bể thổi lửa.
Nó có cấu tạo như một cái bơm xe đạp khổng lồ nằm ngang.
Cái bơm ấy được khoét ra từ thân cây đường kính khoảng 50 cm.
Pít tông là một miếng gỗ tròn như cái thớt.
Được gắn lông gà xung quanh để dễ dàng tịnh tiến trong lòng cây gỗ.
Có nhiều loại cây cho than để rèn.
Song phổ biến là cây dẻ chua.
Dẻ chua có mùi chua đặc biệt ở phần lõi.
Và đun rất khó cháy, nhưng một khi đã cháy thì cháy rất bền.
Gia đình tôi làm nghề rèn qua mấy đời rồi.
Tôi học nghề rèn từ ông, từ bố.
Rèn của người Mông ở đây có cái đặc biệt hơn là vì đến nay vẫn kéo bễ bằng thân cây gỗ.
Chúng tôi đi lựa cây gỗ từ trên rừng về, chọn cây nào thân lớn, gỗ khó cháy.
Sau đó đục lỗ giữa thân để tạo thành bẽ kéo.
Ngày xưa ở đây chưa có điện nên phải làm vậy.
Đến giờ có điện lưới rồi nhưng cũng chỉ dùng làm điện thắp sáng được thôi.
Nên chúng tôi vẫn phải dùng bể lò này.
Cái nghề rèn của địa phương thì có nhà trước từ trước.
Từ xưa nay đến giờ.
Bởi vì là cái này không thể bỏ qua.
Dân tộc Mông thì ở vùng sâu vùng xa thì không thể bỏ qua được.
Bởi vì nếu mà mình không có nghề rèn ấy thì không biết là làm con dao.
Con rồi thì cuốc các kiểu.
Cho nên là mình phải bắt buộc cũng phải giữ, làm phục vụ bà con.
Khi nào bà con cần thì mang đến thì mình cứ sửa.
Mà có nhu cầu cho làm mới thì mình cũng phải làm mới.
Ở xã Văn Thanh thì riêng các xóm ấy.
Có hoàn toàn là 100% dân tộc Mông thì người ta có nhà mới một xóm.
Thì phải có một người.
Đến hai người nó làm để phục vụ bà con.
Nhưng mà các xóm khác ấy, có dân tộc khác thì người ta có nhà không làm.
Thế thì cái này cũng nhân dân tộc Mông là không thể bỏ qua.
Mình cứ giữ để đời này sang đời khác để các cháu biết.
Người Mông chọn những cây rẻ chua già để hầm than.
Đây là công việc công phu và tỉ mỉ.
Những nghệ nhân rèn của người Mông thường được sinh ra trong những gia đình có nghề rèn truyền thống.
Khi rèn, người ta cho sắt vào lò nung đỏ, đưa ra để lên đe, dùng búa đập.
Sắt nguội lại lại cho vào lò nung.
Cứ như vậy đến khi tạo ra được một sản phẩm vừa ý thì thôi.
Sau khi tạo xong dáng của sản phẩm thì tiến hành tôi sắt.
Trong khâu tôi sắt của người Mông.
Có một bí quyết riêng để tạo nên những sản phẩm nông cụ truyền thống có chất lượng cao.
Đó là khả năng nhìn màu sắt để đưa vào tôi.
Người Mông cho rằng phải biết cách xem loại sắt để chọn cách tôi.
Như thế thì dao mới sắc và bền.
Nếu không có con dao, cái cuốc, cái cày tốt.
Thì người Mông không thể canh tác được ở những đỉnh núi cao.
Nơi chỉ có gió, mây mù và sỏi đá.
Mưu sinh khắc nghiệt như thế nên người Mông ngày càng hoàn thiện sản phẩm rèn của mình.
Rèn được con dao cái cuốc, cái cày tốt.
Người Mông đối xử với nó như một vật có linh hồn, có cuộc sống thật.
Vậy nên, cái dao, cái cuốc bị mòn, bị cũ, họ không bao giờ bỏ đi.
Mà có thể vượt cả mấy ngọn núi, mấy con suối.
Để mang đến nhờ thợ rèn sửa sang cho mới, cho đẹp.
Ngày trước tôi hay làm dao, làm cuốc, sẻng cho bà con trong vùng.
Nhưng đến giờ thì làm ít hơn mà chỉ sửa là nhiều.
Vì đồ dùng của bà con bây giờ cũng dễ mua và có bán sẵn.
Vẫn có những người thích dùng đồ từ rèn vì nó chắc chắn.
Nhưng để làm được một con dao thôi cũng mất thời gian hơn là người ta ra chợ mua.
Tôi làm rèn cũng không phải là nghề chính, chỉ tranh thủ lúc rảnh rỗi thì làm.
Vì làm cũng vất vả lắm, nóng nực và cần phải có sức khỏe mà giá lại rẻ, không được mấy đồng.
Tôi vẫn làm vì bà con tin tưởng tay nghề của mình.
Bà con vẫn cần người sửa cho cái cuốc, con dao.
Và tôi vẫn muốn giữ nghề rèn này của người Mông vì đây là nghề truyền thống của đồng bào mình.
Tôi bắt đầu học nghề rèn từ bố mình khi mới 15, 16 tuổi.
Ban đầu tôi học làm những thứ đơn giản như giúp bố sửa đồ.
Sau khi đã thành thạo thì mới bắt đầu tập rèn đồ, cứ vừa làm vừa tập.
Ban đầu làm chưa đẹp, lưỡi chưa sắc, làm mãi rồi quen.
Biết cách làm cho nó sắc và nhìn hình dáng đẹp mắt hơn.
Làm cái nghề này thì vất vả lắm mà thu nhập cũng không cao.
Nhưng tôi làm vì mình đã học nó từ nhỏ rồi, lớn lên vẫn quen tay.
Vẫn muốn làm.
Lưỡi cày hay lưỡi cuốc được người Mông tự đúc bằng kỹ thuật thủ công.
Chất lượng đạt tới độ tuyệt hảo bởi khi tôi lưỡi cày và cuốc được tăng rất nhiều thành phần thép.
Do vậy, lưỡi cày lưỡi cuốc của người Mông làm ra vừa cứng, vừa dẻo, đảm bảo lật đất tốt.
Xén đứt hết rễ cây, gốc cỏ mà không bị gãy.
Thực tế cho thấy tầng đất mặt của ruộng bậc thang khi mới khai phá sỏi đá còn.
Gốc cây chưa đứt hết, mặt ruộng mấp mô thì chỉ có loại lưỡi cuốc này mới khắc phục được những khó khăn trong việc canh tác.
Trước đây người Mông thường lấy nhíp xe ô tô, lò xo, mảnh bom để làm nguyên liệu chế tác các sản phẩm rèn.
Những nguyên liệu đó bền và tốt lại được người thợ rèn làm tỉ mỉ nên biến thành những công cụ rất có ích với bà con.
Đó là lưỡi dao gặt lúa nương, lưỡi hái, lưỡi cày.
Đến bây giờ nguyên liệu có sẵn và dễ tìm hơn nhưng cũng không được tốt như ngày trước.
Người Mông hay sống trên núi cao, đất canh tác trên vùng này nhiều sỏi đá.
Phải là đồ rèn của người Mông mới canh tác được trên đất này.
Nghề rèn truyền thống của người Mông đòi hỏi sự tài hoa, khéo léo của đôi bàn tay con người.
Cao hơn nữa là sự kiên trì và sáng tạo của người thợ rèn.
Để có thể cho ra lò những sản phẩm vừa có công dụng cao.
Vừa thể hiện bản sắc văn hóa truyền thống độc đáo riêng của dân tộc Mông.
Thưa quý vị và các bạn, nếu nghề rèn thể hiện sự khéo léo và mạnh mẽ của người đàn ông Mông.
Thì thêu thùa, xe lanh, dệt vải lại là tiêu chí đánh giá tài năng, vẻ đẹp và đức hạnh.
Của người phụ nữ Mông.
Trai bản kén vợ cũng dựa vào đó mà có sự lựa chọn.
Chính vì thế mà trải qua hàng trăm năm, nghề dệt lanh thêu thùa của người Mông.
Đã được bảo tồn để trở thành nghề truyền thống cho đến ngày hôm nay.
Thật không khó để bắt gặp những hình ảnh bình yên như thế này khi du khách đặt chân đến bản Mông.
Chồng thì miệt mài rèn dao, vợ say sưa thêu thùa may vá.
Cả không gian núi rừng như tĩnh lặng và thời gian trôi chậm đi bởi sự thanh bình đến giản dị đó.
Dường như người con gái Mông nào cũng biết tự trồng lanh, dệt vải, may áo, may váy cho mình.
Cách làm lanh của con người nơi đây đã tạo nên đức tính nhẫn nhịn đến kiên cường của người phụ nữ Mông.
Hay chính là bởi sự nhẫn nại tuyệt vời trong bản chất của người phụ nữ.
Mà cây lanh gắn bó được với dân tộc này cho đến tận ngày nay.
Chúng tôi đến bây giờ vẫn giữ nghề dệt lanh và thêu thùa.
Ngày xưa trồng lanh nhiều, giờ chúng tôi trồng cây lanh ít thôi.
Đến cuối năm thu hoạch thì về làm sợi.
Phụ nữ Mông ai cũng biết dệt lanh, từ nhỏ đã được học rồi.
Ngồi dệt xong thì thêu làm váy và khăn, đấy là phong tục từ trước đến giờ của phụ nữ Mông.
Phụ nữ thì nói chung là cũng rất là có khéo léo.
Bà con rất là khéo léo.
Bởi vì thấy người ta làm cái gì đẹp mình phải tập làm.
Tập làm khi nào mà đưa cho họ xem bảo là được rồi, tốt rồi.
Thì lúc kia mình cứ làm bởi vì là các hoa văn này thì rất là nhiều.
Vải lanh của người Mông.
Là một trong những sản vật quý.
Được làm hoàn toàn thủ công từ đôi bàn tay người phụ nữ.
Vải lanh là một chất liệu tuyệt vời cho may mặc.
Ấm áp vào mùa đông, thoáng mát vào mùa hè.
Chính điều này đã làm cho sản phẩm vải lanh rất được các du khách nước ngoài ưa chuộng.
Rồi cũng từ những tấm vải lanh óng ánh đó.
Dưới bàn tay khéo léo, óc thẩm mỹ tinh tế của người phụ nữ Mông.
Họ đã tạo nên những bộ trang phục truyền thống.
Với vô vàn họa tiết hoa văn đặc sắc.
Thì như bản thân tôi rất là mong muốn, rất là mong muốn để bà con cứ giữ cái bản sắc dân tộc.
Thường xuyên là thiêu này rồi cái rèn ấy thì không thể bỏ, không thể bỏ được.
Đời này cũng như là sang sang đời khác.
Các cháu còn bắt buộc là các cháu.

Trong các bản làng của người Mông, nhà nào cũng có khung cửi dệt vải.
Và con gái ai cũng biết xe lanh, dệt vải, thêu thùa.
Phụ nữ Mông dù đi đâu, làm gì, cứ về tới nhà là thoăn thoát tay chân.
Không nối sợi thì lại dệt vải.
Công việc này như một niềm vui.
Họ bảo đi nương về mệt, ngồi nối sợi hay dệt vải là nghỉ ngơi, là giải lao.
Phụ nữ Mông cái tay không biết mệt, cái chân không biết mỏi.
Mỗi sản phẩm thổ cẩm đều đậm sâu cả hình ảnh, phẩm chất cần cù, chịu khó.
Và sự khéo léo của người phụ nữ Mông.
Bà truyền cho mẹ, mẹ truyền cho con gái.
Đời trước chỉ bảo cho đời sau.
Cứ thế không ai biết nghề xe lanh dệt vải thêu thùa.
Đã gắn bó với người Mông từ khi nào?
Chỉ biết rằng từ lúc còn nhỏ xíu, chưa đến cái tuổi thiếu nữ trăng rằm.
Những đứa bé gái Mông đã thuần thục gỡ sợi, quay tơ.
Qua không biết bao nhiêu công đoạn.
Không biết bao nhiêu giọt mồ hôi của những cô bé.
Của những người phụ nữ đã rơi xuống.
Mới cho ra đời một tấm vải lanh vuông vắn.
Và một chiếc váy thêu đầy tinh xảo.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến nay, những sản phẩm thủ công truyền thống.
Thể hiện sự tài hoa khéo léo của người Mông.
Cũng đang đứng trước sự cạnh tranh.
Do sự phát triển mạnh mẽ của nền kinh tế thị trường.
Vì vậy, việc giữ gìn, bảo tồn.
Và phát triển những giá trị văn hóa truyền thống của đồng bào.
Cần được quan tâm hơn, đầu tư hơn.
Để nghề rèn sắt, dệt lanh, thêu thùa.
Mãi là vẻ đẹp của sự khéo léo.
Thưa quý vị và các bạn.
Huyện Bảo Lạc là trung tâm kết nối các huyện miền Tây tỉnh Cao Bằng.
Với phía Bắc Tổ quốc và biên giới Việt Trung.
Nơi đây hội tụ văn hóa các dân tộc.
Mông, Dao, Lô Lô, Nùng và Tày.
Tạm biệt bản Mông.
Trong chuyến hành trình về với Bảo Lạc ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng đến với bản Lô Lô Đen.
Gặp gỡ một nhân vật đang lưu giữ những tín ngưỡng văn hóa độc đáo.
Của đồng bào Lô Lô.
Hôm nay, người đàn ông này đến tìm gặp anh Lý Văn Dung.
Vì cần thầy mo cúng xem.
Vì sao con gái anh ốm?
Phải chạy chữa hay chỉ cần khấn cầu ma nhà là được.
Ở xóm Khao Trang, xã.
Hồng chị này, thầy mo của dân tộc Lô Lô Đen.
Là những người được nhân dân kính trọng.
Anh Lý Văn Dung còn đảm nhận vai trò bí thư thôn.
Một trong những bí thư gương mẫu của xã.
Nên được bà con thêm phần tin tưởng.
Đến nay, được tuyên truyền và vận động.
Bà con không tin vào việc cúng ma ốm nhiều như trước nữa.
Có làm cũng chỉ có lệ.
Rồi sẽ đưa người bệnh xuống trạm xá, bệnh viện để khám.
Tuy nhiên, việc xem con ma lành hay ma dữ làm người thân đau ốm.
Vẫn là một thủ tục bắt buộc.
Thuộc về tập quán không thể bỏ của đồng bào nơi đây.
Người Lô Lô chúng tôi coi việc đi nhờ thầy cúng xem ngày tháng.
Và làm phước cho người thân trong gia đình là một phong tục từ xa xưa.
Chúng tôi nhờ thầy làm phép như một cách để an tâm hơn trong trường hợp người nhà mắc bệnh.
Thế nên đến nay, mỗi khi trong bản có ai đau ốm.
Chúng tôi lại nhờ tới anh Dung.
Khi thì chúng tôi đến nhà anh Ý.
Còn nếu người bệnh ốm nặng quá.
Thì anh Dung qua nhà chúng tôi.
Mặc dù anh Dung còn trẻ nhưng rất được bà con trong bản tin tưởng.
Vì có kiến thức lại nhiệt tình và tận tâm lắm.
Người nào làm thầy cúng, đầu tiên là phải có uy tín trong bản.
Và phải được truyền lại cách cúng bái từ cha ông.
Không được tự học hỏi rồi tự đi cúng đâu.
Như thế thì bà con không ai tin tưởng cả.
Người Lô Lô Đen thường quan niệm.
Vạn vật hữu linh.
Nghĩa là mọi vật đều có linh hồn.
Và con người có liên quan mật thiết với chúng.
Vì vậy, tín ngưỡng thờ thần nành.
Tức là ma của người Lô Lô đen.
Là để chỉ lực lượng siêu nhiên có tác động đến đời sống con người.
Lễ cúng sức khỏe hội tụ nhiều ý nghĩa sâu sắc.
Trong tín ngưỡng của người Lô Lô Đen.
Tôi học làm thầy cúng từ năm 12 tuổi.
Đến nay đã gần 30 năm rồi.
Những ngày đầu mới học.
Tôi chưa biết cúng.
Chỉ theo người lớn để xem lịch trồng trọt.
Xem ngày tháng theo lịch của người xưa.
Tôi mới bắt đầu học cách cúng sức khỏe, bệnh tật cho mọi người.
Khi cúng được cho người lớn khỏe mạnh.
Cúng cho những đứa trẻ nhỏ khỏi được ốm.
Tôi thấy rất mừng.
Hết có ai đến nhờ là tôi đi cúng.
Mà không cần công cán gì đâu.
Người nhà quý mến thường chỉ biếu một chút lễ quả hoặc mời cơm.
Quan trọng là người dân trong bản được khỏe mạnh là mừng rồi.
Dù rằng với vai trò là một thầy mo.
Là cầu nối giữa thế giới thần linh và thế giới con người.
Nhưng với anh Lý Văn Dung.
Phải hài hòa giữa hoạt động lưu giữ văn hóa.
Và nhiệm vụ quản lý thôn bản theo đúng chức trách.
Và vai trò anh được bà con và chính quyền tín nhiệm giao cho.
Ngoài công việc xem ngày lành tháng tốt.
Cúng sức khỏe.
Cúng bình an cho dân làng.
Anh Dung còn thường xuyên đến vận động các gia đình.
Tin tưởng và làm theo đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Tiếp thu các tri thức mới.
Để có cuộc sống tiến bộ hơn.
Thôn tôi có cả người Lô Lô và người Nùng cùng sinh sống.
Tôi bắt đầu được làm bí thư tri bộ từ năm 2000.
Từ đó đến nay.
Tôi luôn cố gắng để bà con người Lô Lô và người Nùng cùng chung sống hòa thuận.
Và học được cách làm ăn cải thiện cuộc sống.
Các chính sách của nhà nước và của Đảng.
Hỗ trợ đồng bào như thế nào?
Tôi đều thông tin lại và hướng dẫn bà con cách thực hiện.
Tôi chỉ mong là bản mình tuy xa xôi.
Nhưng bà con sẽ đều có cuộc sống ấm no và bớt nghèo đói.
Anh Dung giúp bà con rất nhiều.
Không chỉ đi làm lễ giúp mà còn đi hướng dẫn tuyên truyền thông tin của nhà nước.
Anh Dung làm hoàn toàn không có lấy công cán gì cả.
Chỉ làm vì muốn giúp đỡ mọi người.
Và vì cái bụng muốn thế thôi.
Bản chúng tôi ở xa xôi lắm.
Nên nhờ có anh Dung thông tin các nội dung hỗ trợ chính sách cho bà con.
Nên bây giờ chúng tôi hiểu hơn và làm việc tốt hơn.
Thật khiến cho người ngoài khó hiểu.
Bởi bản thân anh Dung vừa thực hành các hoạt động tín ngưỡng.
Nhưng lại hoàn toàn tin tưởng vào sự tiến bộ của y học, của xã hội.
Người đàn ông này nhận thức được rằng.
Muốn có sự phát triển.
Cần đi từ cái gốc.
Muốn nhân dân tin tưởng.
Cần có sự hài hòa.
Cứ như vậy.
Ngày ngày, anh Dung miệt mài đi trên con đường gập gành đó.
Băng núi vượt đồi để mang tri thức đến với đồng bào mình ở nơi biên viễn xa xôi.
Nơi mà đồng bào anh dù đã có ánh sáng của điện lưới.
Nhưng ánh sáng của tri thức vẫn còn chưa tới nơi.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong bề dày văn hóa truyền thống, tín ngưỡng tâm linh của người Lô Lô Đen.
Vẫn tồn tại một số hủ tục cần phải loại bỏ.
Tuy nhiên, lễ cúng sức khỏe mang những giá trị về văn hóa dân gian, tín ngưỡng.
Nghi lễ gắn với tập quán lao động và sinh hoạt.
Cần được nghiên cứu, gìn giữ và phát huy.
Góp phần thiết thực bảo tồn bản sắc văn hóa độc đáo của dân tộc Lô Lô trong xã hội hiện đại.
Thưa quý vị và các bạn.
Đến với miền biên viễn xa xôi.
Khám phá văn hóa của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Mà chưa thưởng thức món bánh pẻng tải của người Tày Nùng Cao Bằng.
Thì vẫn còn thiếu sót.
Đây là thức quà quê.
Du khách chỉ có thể được thưởng thức trong các ngày lễ Tết hoặc chợ phiên.
Chất chứa trong từng lớp lá chuối rừng giản dị.
Đó là hương vị của núi rừng đại ngàn.
Để làm bánh pẻng tải.
Cần phải trải qua nhiều công đoạn.
Và có sự chuẩn bị nguyên liệu thật kỹ lưỡng.
Các nguyên liệu cần có như gạo, lá chuối, đỗ xanh, lạc tẩm đường.
Nguyên liệu chính để tạo nên món bánh pẻng tải này là lá gai.
Lá được phơi khô, sau đó đun lên để loại bỏ sơ.
Nấu nhừ với đường rồi đem giã nhuyễn với bột nếp.
Hỗn hợp lá và đường đã nấu chín.
Được trộn đều với bột nếp theo một tỷ lệ nhất định.
Hai nguyên liệu chính của vỏ bánh là gạo nếp và lá gai.
Gạo nếp phải chọn loại ngon thì bánh mới mềm và dai.
Ăn không bị cứng.
Gạo được ngâm cho no nước mới đem xay.
Rồi để róc nước.
Lá gai sau khi nấu chín nhừ sẽ có màu đen.
Chính là nguyên liệu tạo nên màu đặc trưng của bánh.
Có bột gạo rồi mới nấu lá gai.
Và trộn lẫn với nhau bằng cách giã nhuyễn các nguyên liệu cùng trong một chiếc cối đá.
Ngày xưa, người Tày, người Nùng thường có cối đá trong nhà.
Nhưng sau này thì bỏ gần hết.
Còn tôi vẫn giữ lại để dùng trộn.
Không có cối đá thì khó mà làm được vì trộn sẽ không được đều.
Món bánh này làm cũng cầu kỳ phức tạp và nhiều công đoạn.
Vì vỏ bánh cần phải cả lá gai nấu chín rồi giã nhuyễn.
Nhân bánh cũng cần nhiều nguyên liệu như đỗ, thịt, dừa nạo.
Đến khi các nguyên liệu đã chuẩn bị đầy đủ.
Việc gói bánh lại đơn giản.
Công đoạn giã phải làm sao cho cả ba nguyên liệu quyện vào nhau.
Tạo thành một thứ bột màu sẫm.
Đồng bào phải giã bằng tay để hỗn hợp bột lá này được đều.
Đảm bảo sự quánh dẻo của bột bánh.
Bột giã xong có màu xanh đen, mịn màng, dẻo quánh.
Mùi nếp, mùi mật, mùi đường, mùi lá gai quyện vào nhau thơm nức.
Sự giản dị và hương núi rừng được thêm vào từng chiếc bánh bởi lớp lá chuối gói ngoài.
Sẵn các nguyên liệu quanh nhà, đồng bào tận dụng lá chuối rừng để gói bánh.
Lá chuối không thể thiếu được khi gói pẻng tải.
Bởi hương vị đặc trưng của nó khi được hấp chín, hòa quyện cùng mùi vị của bẻng tải.
Bánh hấp trong chõ như đổ xôi.
Từ lúc nước sôi cho đến khi bánh chín chừng 30 phút.
Đợi đến khi chiếc bánh bóc ra đen nhánh, mịn màng như một lát thạch là được.
Bánh gai có thể để nhiều ngày mà.
Không sợ mốc nên người dân thường làm để tích trữ lâu ngày hoặc mang theo khi đi đường xa.
Trước kia, người Cao Bằng thường chỉ làm bánh gai vào dịp rằm tháng 7 để cúng tổ tiên ông bà hoặc trong những ngày lễ Tết.
Đến nay người ta làm bánh gai thường xuyên hơn vì bây giờ có điều kiện hơn xưa.
Đây là món ăn rất được đồng bào ở đây yêu thích nên tôi thường làm vào mỗi dịp chợ phiên để đem bán.
Chợ phiên ở đây thường khoảng 5 ngày mở một lần nên tôi làm từ chiều hôm trước.
Luộc chín rồi đến hôm sau đem ra chợ phiên bán.
Bánh pẻng tải giống bánh gai của người xuôi.
Bánh pẻng tải gắn liền với một truyền thuyết.
Vào thế kỷ 10, giặc Tống xâm lược.
Thủ lĩnh của người Cao Bằng là Nùng Trí Cao đã chỉ huy quân dân vùng biên ải đi đánh giặc.
Đồng bào làm bánh pẻng tải cho các chiến binh đem theo làm lương khô ra trận.
Bởi vậy, bánh cảnh tải không những mang hương vị của núi rừng mà nó còn thể hiện nghĩa tình quân dân.

bánh bẻng tải không những mang hương vị của núi rừng mà nó còn thể hiện nghĩa tình quân dân sống
và đến đây thì thời lượng của chương trình xác mầu dân tộc cũng đã hết
Xin cảm ơn quý vị và các.